Giáo viên, nhân viên hành chính tại các cơ sở giáo dục huyện Yên Định, Thanh Hóa.
Hiện vẫn đang trong tình trạng nín thở đợi chờ trong niềm hy vọng mong manh.
Sẽ được xem xét lại trước quyết định chấm dứt hợp đồng lao động từ ngày 1 tháng 9 năm 2020.
Đối với những người lao động này, sau bao năm gắn bó và cống hiến cho ngành giáo dục.
Thì đây có lẽ là cái kết không có hậu.
Đang mơ màng màng mình chạy ra thì mình phải cầu thang đi xuống đi dậy.
Lúc đấy mình bảo là mình không còn là giáo viên nữa đâu.
Bởi vì mình 14 năm rồi.
Năm mình dạy ở trường đó, bước qua đường là.
Đến trường. Đúng là những ngày đầu của năm học mình lắng nghe từng hồi trống bên trường.
Mình rất buồn.
Hơn 10 năm theo nghề với rất nhiều những thành tích trong giáo dục.
Giáo viên dạy giỏi đạt giải nhất cấp huyện, giáo viên dạy giỏi tích hợp.
Với rất nhiều học sinh đã đạt giải cao trong các kỳ thi học sinh giỏi cấp tỉnh và thành phố.
Nhưng điều đó cũng không thay đổi được quyết định bị cho thôi việc. Nó quyết định trong cái hợp đồng không?
Của các thầy cô giáo.
Ở công ty giày da. Và khi mà nạp hồ sơ thì mọi người nói rằng là nếu là giáo viên.
Thì chắc chắn là nếu nói là giáo viên thì họ sẽ không tuyển.
Mình nó như rơi vào xuống vực, thực sự là giống như rơi vào xuống vực thẳm.
Chơi với chẳng biết là dựa dẫm vào đâu.
Giáo viên hợp đồng tại huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Đã chào đón năm học mới bằng quyết định cho thôi việc.
Nhiều giáo viên có thâm niên trên 10 năm đi dạy.
Trên 10 năm đó đến nay vẫn chỉ hưởng mức lương 1,25 triệu đồng.
Với hy vọng trao kiến thức cho học sinh đã là một niềm vui lớn rồi.
Mỗi khi mà học sinh ra hỏi là cô ơi, cô không đi dạy nữa à?
Thì mình cũng có bảo là cô đang đợi cơ hội.
Đợi xem là có được đi hay không.
Thì thực sự là mình cũng không biết.
Mình cũng rất mong là cái chính sách mới của huyện, của tỉnh.
Là sẽ tạo một cái cơ hội nào đấy cho những giáo viên cống hiến lâu năm như bọn mình.
Đặc biệt là những người mà đã có thành tích nhiều hoặc là những người đã cống hiến lâu năm.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Yên Định, đây không phải là quyết định của huyện.
Mà đến từ quyết định 7369 của tỉnh.
Theo quyết định này thì tạm dừng tuyển dụng, tiếp nhận công chức.
Hợp đồng lao động và bổ nhiệm chức danh thuộc các ban ngành của tỉnh.
Vì vậy, huyện phải cắt hơn 600 hợp đồng.
Mặc dù theo rà soát lại, sau khi cắt, huyện còn thiếu gần 300 giáo viên đứng lớp.
Vì nếu mà cái số lượng giáo viên cắt như thế thì không đủ để đảm đương được các cái việc thêm như là.
Chuyên trách rồi là các môn đặc thù.
Nên là cũng.
Cá nhân tôi nghĩ là có ảnh hưởng một phần đến cái này.
Huyện đã kiến nghị với tỉnh là đề xuất là 253 giáo viên để được tuyển.
Tuy nhiên đến nay thì mới làm việc với các sở ban ngành.
Và tôi cũng biết là Sở Nội vụ và các sở khác cũng đang kiến nghị.
Thì có văn bản kiến nghị Ủy ban tỉnh.
Thì cái này phải chờ cái văn bản của Ủy ban tỉnh chỉ đạo thì huyện mới thực hiện được.
Tấm bằng đại học của chị Hạnh.
Giờ đã được cất kỹ nơi đáy tủ.
Kết thúc một ngày làm việc của chị.
Giờ không phải bước ra từ cổng trường.
Mà là từ cánh cổng của khu công nghiệp.